Hiện tại thì diện tích trồng mía của tỉnh Quảng Ngãi đang ngày càng bị thu hẹp lại.
Nguyên nhân là do người trồng mía luôn gặp khó khăn khi tiêu thụ nên bà con đang có xu thế chuyển sang cây trồng khác.
Mỗi mùa thu hoạch, người dân Quảng Ngãi đốn mía chất thành đống để khô trên đồng, chờ nhà máy đến thu hoạch.
Giá thu mua mía thấp, việc thu mua vận chuyển của nhà máy không ổn định, dẫn đến người dân không còn lợi nhuận từ việc trồng mía.
Những nguyên nhân này đã khiến cho người dân trồng mía không còn mặn mà và tiến hành phá bỏ diện tích mía để trồng cây màu khác.
Chính quyền địa phương cũng đã tổ chức tuyên truyền vận động người dân giữ lại diện tích mía.
Nhưng nguy cơ mất dần diện tích của loại cây trồng này trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi là khó tránh khỏi.
Che chở. Rồi cái mấy dân làm cũng kiếm đồng tiền để mà nuôi sống của nông dân. Bây giờ nhà máy nhưng mà quyết định như vậy biết mai mốt là trồng cây chứ không làm mía nữa. Để tháo gỡ tình trạng này, nhà máy thu mua mía cần liên kết chặt chẽ với người dân, xây dựng chuỗi giá trị sản phẩm từ khâu sản xuất đến khâu tiêu thụ.
Đồng thời hỗ trợ về giống, kỹ thuật để nâng cao giá trị sản xuất. Ba trăm kia là dân người ta còn ký hợp đồng, người ta bán nước này nọ, bán tự do.
Nhưng mà hợp đồng này tôi nghĩ rằng là bữa trước tôi cũng nói nhà máy đường nếu có cách hợp đồng như thế này thì chắc sắp đến.
Vùng nguyên liệu chúng ta sẽ không có.
Sẽ không có.
Cho nên sắp đến là ngành nông nghiệp chúng tôi đề nghị này.
Một là anh phải đi vào cái công tác giống mới.
Thứ hai nữa, quy trình của anh, quy trình thâm canh và hỗ trợ về cái việc này.
Thứ ba là ứng dụng cơ giới hóa vào giải quyết vấn đề nhân lực ở đây.
Giảm cái giá thành trong cái chi phí sản xuất cây mía.
Nâng cao năng suất mà giảm giá thành cái này thì bây giờ nó có lợi thế so sánh được việc đó.
Cái thứ ba nữa là trong quá trình tổ chức rải vụ thì anh phải cam kết.
Nông vụ của anh phải đi xuống cam kết là tất cả các cất trò mía đó rải vụ thế thì có kế hoạch.
Chuẩn bị phương tiện đầy đủ để tổ chức mua cho dân với lại mình câu kết.
Phải lẽ là mình là doanh nghiệp, doanh nghiệp thuộc loại là doanh nghiệp lớn và có coi như là có vai có vế.
Nếu không có những giải pháp thấu đáo căn cơ thì không chỉ cây mía mà nhiều cây trồng khác với điệp khúc.
Được mùa mất giá cũng sẽ bị nhà nông quay lưng.
Khi đó các mục tiêu về tái cơ cấu ngành nông nghiệp sẽ không trở thành hiện thực.
Tại các địa phương của tỉnh Quảng Ngãi.